Là xã vùng cao còn gặp nhiều khó khăn, song với sự nỗ lực của cấp ủy chính quyền và nhân dân, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa đã huy động các nguồn lực để tập trung vào xây dựng nông thôn mới.
Đến nay Hương Hóa đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí về đích nông thôn mới sớm hơn lộ trình đề ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Hương Hóa là một xã vùng cao đặc biệt khó khăn của huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, những năm qua, xã Hương Hóa đã vận dụng hiệu quả các nguồn lực đầu tư.
Đồng thời tích cực tuyên truyền vận động nhân dân đồng thuận, chung tay xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, bộ mặt nông thôn từng bước thay đổi, cuộc sống của người dân ngày càng được nâng cao. Về vấn đề xây dựng nông thôn mới thì bà con mình đấy là để hiến đất, hiến cây, hiến công, hiến của. Đấy, thì cũng đã tạo điều kiện cho cái xã mình á, là rất dễ dàng trong cái vấn đề.
Giải tỏa mặt bằng rồi như ruộng nương thì hôm nay trước đây là mương mảng là chưa có, nhưng hôm nay là cũng giải phóng được, là nước đã về được tận ruộng tương đối đầy đủ hơn trước.
Cho nên là mùa màng tương đối là đạt tiêu chuẩn cao, vật chất đời sống của bà con là nó đi lên rõ rệt.
Từ năm 2011 đến nay, xã đã huy động gần 66 tỷ đồng để thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân đóng góp gần 4 tỷ đồng để bê tông hóa các tuyến đường giao thông, xây dựng kênh mương nội đồng, các công trình phục vụ dân sinh.
Nhờ vậy đời sống người dân ngày càng được nâng cao.
Năm 2011, thu nhập bình quân 8,2 triệu đồng một người một năm, thì đến nay đã tăng lên 33 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống dưới 5%.
Mục tiêu xây dựng quốc gia về xây dựng nông thôn mới là một trong những chủ trương là lớn và tác động tích cực về mặt đời sống vật chất cũng như tinh thần của người dân.
Từ đó đã đem lại nhiều kết quả đáng phấn khởi và hiện nay là đời sống vật chất cũng như tinh thần của người dân đã được nâng lên.
Thời gian tới, xã Hương Hóa tiếp tục củng cố nâng cao chất lượng các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới để bảo đảm tính bền vững.
Đồng thời kết nối sản xuất, tạo thương hiệu cho những sản phẩm nông sản nổi tiếng của địa phương, qua đó giúp người dân nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống.